Sau những ngày mưa bão gây ngập lụt tại nhiều địa phương vừa qua, đến ngày hôm qua 31 tháng 10.
Nước lũ đã rút tại các xã Thanh Mỹ, Thanh Đức của huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Chính quyền cùng người dân địa phương đang tập trung khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra trong 3 ngày qua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Tại xã Thanh Đức, huyện Thanh Chương, một trong những địa phương chịu thiệt hại lớn trong đợt mưa lũ vừa qua.
Khi lũ rút, bùn đất, đồ đạc ngổn ngang, người dân đau buồn trước đống tài sản bị hư hỏng.
Nhờ dân quân ngoài xã vô là gác cho rồi là vẫn nói cáo rồi là đi dư không ngờ là nước con to rồi là ba cũng trắng tay. Ngay sau khi nước rút, người dân và chính quyền địa phương đã bắt tay vào khắc phục hậu quả.
Triển khai nhiều biện pháp bảo vệ môi trường.
Tiêu độc khử trùng, bảo đảm nước sinh hoạt trong các vùng bị ngập úng.
Và hướng dẫn vệ sinh môi trường, phòng ngừa dịch bệnh cho người và gia súc.
Còn sau lụt bão thì xã cũng đang là tập trung để khắc phục lụt bão.
Đặc biệt là huy động cái bốn tại chỗ và lực lượng người dân.
Những cái hộ các gia đình mà là không bị thiệt hại đến cùng với các gia đình có thiệt hại để hỗ trợ khắc phục.
Theo thống kê ban đầu, do mưa lớn kéo dài từ ngày 28 nên đến chiều ngày 31 tháng 10.
Trên toàn tỉnh Nghệ An có hơn
6.400 ngôi nhà bị ngập lụt, làm 3 người thiệt mạng, 3 người mất tích.
Hiện một số xã ở huyện Thanh Chương vẫn đang trong tình trạng ngập sâu trong nước.